Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 10 về thời gian, lịch trình di chuyển của bệnh nhân mắc COVID-19 số 200.
Các địa điểm được nêu trong thông báo khẩn bao gồm khách sạn Ngọc Anh cơ sở 2 ở số 38 Lương Văn Tụy.
Thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình. Tại Hà Nội gồm khách sạn Canary Hà Nội số 4 Vũ Hữu Lợi.
Khách sạn Star số 2, ngõ 25, Lâm Du, Bồ Đề, Long Biên, Bệnh viện Việt Pháp, Bệnh viện Đức Giang.
Và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương. Ngoài ra, bệnh nhân còn đi xe limousine từ Ninh Bình.
Chuyến 9 giờ 30 phút sáng ngày 21 tháng 3 lên Hà Nội. Bộ Y tế đề nghị tất cả những ai đã đi chuyến xe.
Hoặc có mặt tại những địa điểm này cần liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh thành phố.
Để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.